Trái hư hỏng phần cabin, tài xế Tân bị mắc kẹt bên trong. Cũng trong đoạn video ghi lại ngoài tiệm bánh mì, nhiều người vô cùng sửng sốt và bàng hoàng không tin nổi vào mắt mình khi chứng kiến cảnh chiếc ô tô lao thẳng vào quán với vận tốc ánh sáng. Sự việc diễn ra quá nhanh khiến nhiều người sợ hãi và vô cùng lo lắng. Khi người dân ở gần tiếp cận hiện trường dỡ đống đổ nát ra thì nhiều người đã nằm bất động, 6 người bị thương được đưa đi cấp cứu ở bệnh viện Đà Nẵng. Sau đó, lực lượng chức năng đã phong tỏa khoảng 300 m đường Điện Biên Phủ từ đoạn bắt đầu đường dẫn đến ngã tư Lê Độ để khám nghiệm hiện trường, tìm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Do có rất đông người dân hiếu kỳ tập trung theo dõi vụ việc nên hàng chục cảnh sát đã được huy động để tham gia bảo vệ hiện trường và điều tiết giao thông.
Đến 20 giờ 30 phút, lực lượng chức năng niêm phong ô tô và điều xe cứu hộ kéo về trụ sở công an phục vụ điều tra. Hiện trường được giải tỏa.
Sau khi vụ việc xảy ra, tình trạng về sức khỏe hiện tại của 6 người trong tiệm bánh mì bị xe điên tông cực mạnh là vấn đề được rất nhiều người quan tâm, bởi trong đó không chỉ có người lớn mà có cả trẻ em.
Theo báo An ninh Giao thông đưa tin tối ngày 3 tháng 4, bác sĩ Nguyễn Thành Trung, Phó Giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng cho biết vừa tiếp nhận 6 người bị thương trong vụ ô tô lao vào tiệm bánh mì trên đường Điện Biên Phủ, quận Thanh Khê vào chiều cùng ngày.
Theo bác sĩ Trung, hiện sức khỏe của 6 bệnh nhân nhập viện gồm 4 người lớn và 2 trẻ em đã tạm ổn. 2 trẻ em bị trầy xước, 4 người lớn bị gãy xương nhưng không nguy hiểm đến tính mạng, tất cả đã tỉnh táo.
Tài xế ô tô cũng bị thương trong vụ tai nạn và điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng. Hiện tất cả vụ việc vẫn đang được tiến hành điều tra và làm rõ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, nhiều bình luận để lại cảm thấy lo lắng bất an cho tình trạng của các nạn nhân, đặc biệt là ba trẻ nhỏ. May mắn sức khỏe của các nạn nhân đều đã ổn định.
Vụ việc may mắn không gây thiệt hại nặng nề về người, chỉ gây thiệt hại về của.
Còn về phía tài xế sau khi ra viện với hành vi sử dụng hàng trắng, rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông sẽ bị truy cứu trách nhiệm như thế nào về hành vi của mình?
Trên trang Dân Việt, tiến sĩ luật Đặng Văn Cường đã có những chia sẻ trong bài viết Tài xế xe điên lao vào tiệm bánh mì khiến 4 người bị thương ở Đà Nẵng bị xử lý thế nào?
Dưới góc độ pháp lý, đây là một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, các nạn nhân không thiệt mạng.
Là điều may mắn bởi chiếc xe phi thẳng vào tiệm bánh mì có nhiều người phía trong.
Cơ quan chức năng sẽ vào cuộc khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của lái xe, của nạn nhân và những người làm chứng.
Trích xuất camera giám sát và camera hành trình của phương tiện để xác định nguyên nhân sự việc.
Làm rõ hậu quả của vụ tai nạn đã gây ra để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy người điều khiển xe ô tô không làm chủ tốc độ.
Có nồng độ cồn trong máu và khí thở gây ra vụ tai nạn khiến có nạn nhân.
Tử vong hoặc thương tích 61% trở lên, hoặc thiệt hại về tài sản từ 100 triệu đồng trở lên.
Tài xế sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo Điều 260 Bộ Luật Hình sự.
Ông Cường cho biết, theo thông tin xác minh ban đầu từ phía cơ quan chức năng.
Trước khi lao vào tiệm bánh mì, chiếc xe này cũng đã va chạm với một phương tiện khác trên đường.
Và người lái xe có biểu hiện không làm chủ tốc độ và có nồng độ cồn trong khí thở.
Như vậy rất có thể người điều khiển phương tiện này đã không làm chủ.
Tốc độ bởi có nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Trường hợp nếu vụ tai nạn gây hậu quả là thiệt hại về tài sản từ 100 triệu đồng trở lên.
Hoặc có nạn nhân thương tích từ 61% trở lên, hoặc có nạn nhân tử vong.
Tài xế sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự với khung hình phạt là phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Theo quy định tại khoản 2 điều 260 Bộ luật hình sự nêu trên.
Nếu không bị xử lý hình sự thì tài xế này sẽ bị xử lý hành chính với mức phạt.

Cũng phải chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho tiệm bánh mì.
và chi phí khám chữa bệnh cho những người bị thương.
Vị tiến sĩ cho rằng, cơ quan chức năng cần sớm xác minh làm rõ sự việc.
Làm rõ hậu quả của vụ tai nạn giao thông để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với những trường hợp tham gia giao thông như thế này.
Đồng thời cần tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật để nâng cao nhận thức.
Ý thức chấp hành pháp luật của người dân, tránh những vụ việc tương tự có thể xảy ra.
Thưa quý vị, vụ việc tài xế sử dụng chất cấm rượu bia lao thẳng vào tiệm bánh mì.
Với vận tốc cực mạnh tại Đà Nẵng, lần này may mắn không gây thiệt hại về người.
Nhưng sự may mắn chỉ là kỳ tích hy hữu, không phải trường hợp nào cũng sẽ có những vận may như vậy.
Vụ việc cũng là lời nhắc nhở đến tất cả mọi người về vấn đề tham gia giao thông lành mạnh.
Đã uống rượu bia, không lái xe để đảm bảo an toàn cho chính bạn và cộng đồng.
Là thông điệp mà chúng tôi muốn nhấn mạnh qua vụ việc này.
Mức án tài xế sẽ phải chịu cho hành vi của mình là gì?
Liệu có thêm những tình tiết bất ngờ nào sẽ xảy ra hay không?
Mọi thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.